Các địa phương cần nâng cao nhận thức trách nhiệm trong phát triển khoa học công nghệ.
Tiếp tục hoàn thiện khung pháp lý và cơ chế chính sách, gắn kết chặt chẽ giữa viện nghiên cứu.
Trường đại học với doanh nghiệp nhằm kiến tạo và tích lũy tài sản trí tuệ.
Giúp tăng trưởng kinh tế nhanh, bao trùm và bền vững.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại Hội nghị Khoa học Công nghệ và Đổi mới sáng tạo.
Một trụ cột cho phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam diễn ra vào sáng nay.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam đã thành công trong việc tiếp cận với kiến thức khoa học công nghệ của thế giới.
Và hòa nhập vào các chuỗi giá trị toàn cầu, tạo điều kiện cho việc trao đổi tri thức hiệu quả.
Một số tổ chức doanh nghiệp Việt Nam rất quan tâm đầu tư cho khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Và đã đạt được nhiều kết quả tương xứng. Tuy nhiên vẫn phải nhìn thẳng vào thực tiễn và nhìn những khuyết điểm tồn tại.
Để thấy rằng phát triển khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo của Việt Nam.
Còn nhiều hạn chế, bất cập phải chủ động khắc phục. Là nhận thức của các cấp, các ngành và các địa phương về vai trò của khoa học, công nghệ.

Và hệ thống đổi mới sáng tạo quốc gia còn non trẻ, manh mún. Vẫn còn ít hoạt động đổi mới sáng tạo và năng lực nghiên cứu phát triển trong khu vực kinh doanh.
Số lượng doanh nghiệp theo đuổi các chiến lược về đổi mới sáng tạo còn khiêm tốn.
Các trường đại học thiên về đào tạo hơn nghiên cứu.
Nếu có nghiên cứu thì tính ứng dụng không cao.
Rất thiếu sự kết nối giữa các trường đại học, viện nghiên cứu và khu vực kinh doanh.
Thủ tướng nêu rõ, nếu không mạnh dạn đầu tư cho khoa học công nghệ.
Và đổi mới sáng tạo, chúng ta sẽ mắc kẹt trong chính cái hố năng suất thấp.
Giá trị gia tăng thấp và bẫy thu nhập trung bình.
Do vậy, cả nhà nước và khu vực tư nhân cần nhận thức đúng tầm quan trọng của đầu tư cho khoa học công nghệ.
Và ưu tiên chi cho khoa học công nghệ một cách tương xứng hơn, hiệu quả hơn.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Khoa học Công nghệ đầu mối phối hợp với các bộ ngành tổ chức liên quan.
Tham mưu cho chính phủ 5 vấn đề lớn, trong đó đề xuất chính sách khuyến khích.
Và thúc đẩy đổi mới sáng tạo trong khu vực doanh nghiệp.
Tôi đề nghị ngành thống kê nghiên cứu phương thức đo lường và thống kê hiệu quả hoạt động khoa học công nghệ.
Và các hoạt động đổi mới sáng tạo theo các chuẩn mực quốc tế để có thể so sánh.
Gắn các chương trình tài trợ nghiên cứu của nhà nước với việc ứng dụng thực tế và thương mại hóa sản phẩm.
Để tránh nghiên cứu rồi cất vào tủ, dành một phần ngân sách để thưởng cho các dự án.
Được đưa ra ứng dụng trong thực tế với mức cao.
Cần nghiên cứu thành lập ngân hàng dữ liệu quốc gia về khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Xây dựng chính sách nhằm thu hút và cộng tác với các chuyên gia giỏi ở trong nước và nước ngoài.
Áp dụng mô hình đối tác công tư PPP nhằm khuyến khích doanh nghiệp tham gia nhiều hơn vào hoạt động đổi mới sáng tạo.
Thủ tướng yêu cầu ngay sau hội nghị này, Bộ Khoa học Công nghệ sớm hoàn thiện chỉ thị thúc đẩy.
Hấp thụ phát triển khoa học công nghệ và hoạt động đổi mới sáng tạo.
Khẩn trương trình Chính phủ đề án hoàn thiện thể chế thu hút nguồn lực xã hội.
Đầu tư cho khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo, nhất là từ doanh nghiệp.
Trình Chính phủ phê duyệt điều lệ về tổ chức và hoạt động của Quỹ đổi mới công nghệ quốc gia.
Chiến lược sở hữu trí tuệ quốc gia.
Bộ Khoa học Công nghệ cũng phát huy vai trò điều phối, nâng cao hiệu quả công tác giữa các bộ.
Ngành và giữa các cấp trong phát triển và ứng dụng kết quả khoa học và công nghệ vào phát triển kinh tế xã hội.